Cây chè đã thực sự trở thành cây giảm nghèo cho bà con nhân dân các dân tộc huyện Tam Đường, Than Uyên và Tân Uyên.
Đối với huyện biên giới vùng cao Sìn Hồ, cây chè phát triển từ lâu.
Song diện tích còn phân tán, manh mún, năng suất thấp và chưa trở thành hàng hóa.
Từ thực tế đó, huyện ủy Sìn Hồ đã ban hành nghị quyết phát triển vùng chè tập trung ở xã Xà Dề Phìn.
Từ đó mở ra hướng giảm nghèo cho người dân nơi đây.
2 năm trước, đây là vùng đồi trọc với toàn cỏ dại và cây leo.
Người dân không thể canh tác gì được trên vùng đất này.
Tuy nhiên, nhờ nghị quyết phát triển vùng chè tập trung của huyện ủy Sìn Hồ mà đến nay.
Vùng đồi trọc này đã được phủ kín bởi cây tre.
Được trồng và chăm sóc tính đến thời điểm này đã gần 2 năm, cây chè phát triển tốt.
Bước đầu khẳng định được sự thích nghi với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng.
Tạo niềm tin.
Cho bà con nhân dân các dân tộc nơi đây. Trạm thì là cùng phối hợp với xã là triển khai cái trồng chè san thì nó phù hợp với vùng cao. Thì giống chè san thì là sinh trưởng.
Tốt với xã Sài Phìn, cây chè sinh trưởng là rất là tốt. Vì cái thuận lợi là nó cây chè là nó thích hợp với cái khí hậu của xã. Tuy là giống cây mới, nhưng đến nay toàn xã đã có đến 170 hộ gia đình mạnh dạn đăng ký trồng.
Nhà ít nhất cũng trên 1 hectare.
Nhà nhiều lên đến 7 hectare.
Lâu nay bà con chỉ quen với việc chăm sóc cây ngô, cây lúa.
Thì giờ đây, cùng với sự hỗ trợ của cán bộ trung tâm khuyến nông huyện.
Bà con dần làm quen và biết chăm sóc loại cây mới này.
Mới đầu mình nghi ngờ về sự phát triển của cây chè.
Vì trước đây có trồng một số loại cây trên diện tích này nhưng đều không có kết quả.
Nhưng như các anh thấy đấy, cây chè đã sống và phát triển tốt.
Tôi và bà con trong xã rất vui mừng.
Mong rằng sớm đến ngày được thu hoạch.
Bên cạnh gần trăm hectare chè đã trồng mới.
Trên địa bàn xã còn 100 hectare chè cổ với trên 600 gốc.
Diện tích cây chè cổ này hàng trăm năm tuổi.
Diện tích chè cổ này tuy ít nhưng có giá trị cao.
Hàng năm đem lại nguồn thu đáng kể cho bà con.
Giúp họ có thêm thu nhập, ổn định đời sống.
Mỗi năm cây chè cổ này cho thu hoạch vài đợt.
Mỗi đợt khoảng 6 đến 7 tạ, giá hiện tại là 23 đồng trên 1 kg.
Mình bán chè cũng được một khoản tiền lớn để gia đình trang trải.
Và lo thêm một phần ăn học cho con cái.
Xã cũng thành lập các cái ban chỉ đạo.
Đồng chí Bí thư Đảng ủy trực tiếp làm trưởng ban chỉ đạo.
Thì là sẽ là trực tiếp chỉ đạo với các đoàn thể.
Thứ nhất là về công tác tuyên truyền, tuyên truyền cho nhân dân.
Có sự phối hợp rất là chặt chẽ của phòng nông nghiệp.
Và trạm khuyến nông huyện thì cũng cử cán bộ trực tiếp vào với xã để mà hướng dẫn.
Cho bà con nhân dân.
Đồng thời thì là xã cũng đã có cái kiến nghị mà cũng có mở hai mấy được bốn lớp.
Để hướng dẫn tập huấn về cái trồng cái cây chè.
Cây chè thực tế đã bám rễ nơi đây đã từ lâu.
Và những giống chè mới cũng đang dần thích nghi và phát triển tốt.
Hứa hẹn sẽ là cây mang lại giá trị kinh tế cao.
Là giống cây chủ lực giúp bà con xóa đói giảm nghèo trên xã vùng cao Sa Dê Phìn.
Còn nhiều khó khăn.